Chiều ngày 17 tháng 5 tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác tranh cổ động hướng tới 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 năm 1945, 22 tháng 12 năm 2019 và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019.
Cuộc thi mong muốn làm thức dậy tiềm năng sáng tạo của các họa sĩ, cùng với đó là nâng cao chất lượng hoạt động mỹ thuật và tạo ra phong trào hoạt động rộng khắp về thể loại tranh cổ động.
Ban tổ chức mong muốn nhận được tranh sáng tác của các họa sĩ trong và ngoài quân đội trên tinh thần ca ngợi lòng yêu nước, sẵn sàng chiến đấu, tham gia xây dựng đất nước.
Đặc biệt, cuộc thi nêu cao truyền thống của quân đội và đẩy mạnh phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hạn cuối nhận giải là ngày 15 tháng 9 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, 28A Điện Biên Phủ, Hà Nội.